Còn tại Hải Dương, Tòa nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử lưu động tại xã Gia Khánh, huyện Gia Lộc.
Tuyên phạt mức án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Nam Trượng, trú tại địa phương này.
Đây là hung thủ đã giết chết hai người trong đêm giao thừa Quý Mão 2023.
Theo cáo trạng, vào khoảng cuối năm 2019, đầu năm 2020, Trượng vay của một người phụ nữ.
Ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hải Dương 1,1 tỷ đồng với lãi suất là 1 triệu đồng vay.
Phải trả 2.000 đồng mỗi ngày sau khi đã trả hết tiền gốc và một phần tiền lãi.
Trượng viết giấy còn lại nợ 520 triệu đồng. Người cho vay yêu cầu Trượng phải trả trước.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023. Khoảng 23 giờ ngày 21 tháng 1 năm 2023, tức đêm giao thừa năm Quý Mão.
Người cho vay cùng với chồng và ba người khác đến nhà Trượng để đòi nợ. Do không có tiền trả.
Trượng xin khất nợ. Khi chủ nợ không đồng ý, Trượng lên tầng 2 lấy một khẩu súng bắn đạn ghém.
Và dao bầu đi xuống.
Dưới nhà, dùng súng bắn khiến chủ nợ bị thương, hai người đi cùng lao vào thì bị Trượng dùng.
Dao bầu đâm liên tiếp khiến một người tử vong tại chỗ. Sau đó đối tượng tiếp tục dùng súng bắn.
Vào chủ nợ khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện. Chồng của nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ 10%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định dù bị cáo phạm tội lần đầu nhưng hành vi phạm tội mang.
Tính côn đồ, hung hãn, xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của nhiều người nên phải chịu mức án.
Cao nhất là tử hình.